Vào lúc 16 h ngày 4 tháng 8, tàu SAR 413 đã cập cảng Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, bàn giao thuyền viên người Philippines bị tai biến liệt nửa người.
Cho các cơ quan chức năng địa phương tiếp tục chuyển viện cứu chữa.
Trước đó vào hồi 23 h 03 ngày 3 tháng 8, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam, Trung tâm Việt Nam.
Nhận được thông tin yêu cầu cứu nạn từ thuyền trưởng tàu Harris, quốc tịch Mata, hô hiệu 9HA.
Có một thuyền viên quốc tịch Philippines bị tai biến liệt nửa người.
Trung tâm đã hướng dẫn biện pháp sơ cứu y tế ban đầu và đề nghị tàu tăng tốc về Vũng Tàu để cấp cứu cho thuyền viên.
Đến 14 h 30 phút ngày 4 tháng 8, tàu SR 413 đã tiếp cận tàu Harris, tiến hành chuyển thuyền viên bị bệnh sang tàu.
Sau đó hành trình về cảng trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Và bàn giao thuyền viên bị bệnh cho đại diện Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu theo quy định để đưa vào bệnh viện cấp cứu.